Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi làm việc với tỉnh Lâm Đồng.
Về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018, nhiệm vụ giải pháp năm hai nghìn mười chín.
Trong đó chuyên sâu các lĩnh vực giáo dục, y tế, du lịch và xây dựng Đà Lạt trở thành thành phố thông minh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ghi nhận và biểu dương những kết quả đạt được.
Trên các lĩnh vực của tỉnh Lâm Đồng thời gian qua.
Trước những kiến nghị đề xuất của tỉnh Lâm Đồng, Phó Thủ tướng đề nghị Đảng bộ, chính quyền địa phương.
Cần phát huy tính tự chủ để giải quyết những vấn đề còn tồn tại, hạn chế.
Đối với lĩnh vực giáo dục, cần chủ động đón đầu cái mới, phát huy tính sáng tạo trong chương trình dạy và học.
Chú trọng giáo dục ý thức, đạo đức cho học sinh, kiên quyết xử lý các sai phạm trong ngành giáo dục.
Trong lĩnh vực y tế, Lâm Đồng cần quan tâm đến công tác quản lý, nâng cao độ bao phủ bảo hiểm y tế.
Thiết lập hệ thống theo dõi sức khỏe nhân dân, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý công tác khám chữa bệnh.
Đối với mục tiêu xây dựng Đà Lạt trở thành thành phố thông minh, trước mắt tỉnh Lâm Đồng phải kết nối dữ liệu.
Giữa các sở ngành, các địa phương thành kho dữ liệu dùng chung để làm nền tảng.
Nếu tỉnh cần, chính phủ sẽ cử tổ tư vấn hỗ trợ xây dựng nền tảng ban đầu cho đề án này.
Trong lĩnh vực văn hóa du lịch, quan tâm phát triển du lịch cộng đồng dựa trên giá trị văn hóa các dân tộc thiểu số địa phương.
Vấn đề thanh toán điện tử phục vụ du khách trong phát triển du lịch thông minh.